Trong khuôn khổ chuyến thăm Thái Lan, hôm nay Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đồng chủ trì đối thoại cấp cao lần thứ nhất giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
đăng cai tổ chức đối thoại cấp cao lần thứ nhất tại thủ đô Bangkok.
Tại đối thoại cấp cao lần thứ nhất, hai bên nhất trí cho rằng trong những năm qua.
Trên cơ sở các hiệp định, thỏa thuận đã ký giữa hai nước.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan không ngừng được thúc đẩy.
Có trọng tâm, trọng điểm, đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Nhất là trong hợp tác an ninh, cảnh sát, trao đổi đoàn học tập kinh nghiệm, hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Kết thúc đối thoại, Bộ trưởng Tô Lâm và Tổng tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Chathip Chaithinda đã ký biên bản thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã hội kiến Đại tướng Thavip Netnizom.
Tổng thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Thái Lan.